Ngày 9 tháng 4, ông Nay Phi La, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết, sau vụ việc nữ sinh lớp 7 ở Đắk Lắk tử vong, đơn vị đã đề nghị ngành giáo dục ngưng tổ chức các hoạt động thể chất ngoài trời khi thời tiết nắng nóng cực đoan.
Theo ông Phạm Đăng Khoa, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk, trong sáng ngày 9 tháng 4 đã có văn bản gửi tới các trường yêu cầu tổ chức các hoạt động thể chất phải phù hợp với tình hình thời tiết.
Theo đó, sáng ngày 8 tháng 4, em HBA, học sinh lớp 7 trường Trung học cơ sở Lê Hồng Phong, xã Ea H'Wer, huyện Buôn Đôn, tham gia bộ môn thể dục do cô giáo TTTV giảng dạy.
Khoảng 9 giờ 50 phút, giáo viên tổng phụ trách đội đã lên báo tin hiệu trưởng nhà trường về việc em B.A. bị ngất trong giờ học thể dục, đang sơ cứu tại phòng y tế.
Sau đó, nhà trường đưa học sinh lên trung tâm y tế huyện để cấp cứu và chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đến 11 giờ 46 phút, bệnh viện thông báo.
Nữ sinh đã tử vong.
Bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết, em BA được chuyển đến bệnh viện trong tình trạng hôn mê sâu, ngưng hô hấp tuần hoàn, ngưng tim, ngưng thở.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ đã khẩn trương thực hiện các biện pháp để cấp cứu người bệnh.
Sau khoảng 20 phút cấp cứu nhưng không có tim lại, bác sĩ chẩn đoán em B A tử vong ngoại viện, chưa rõ nguyên nhân.
Được biết, gia đình nữ sinh tử vong có hoàn cảnh rất khó khăn.
Sau khi sự việc xảy ra, phía chính quyền huyện, nhà trường đã tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ gia đình tổ chức mai táng cho nạn nhân.
Bác sĩ cảnh báo, việc hoạt động dưới thời tiết nắng nóng có thể gây ra tình trạng sốc nhiệt.
Đây là tình trạng bệnh lý tăng thân nhiệt quá cao, gây rối loạn hệ thống thần kinh trung ương, rối loạn ý thức, hôn mê, co giật và có thể tử vong.
Thời tiết nắng nóng làm cơ thể ra nhiều mồ hôi, gây mất nước, điện giải, dễ dẫn đến rối loạn chuyển hóa, thậm chí đột quỵ do sốc nhiệt.
Tuy nhiên vẫn có nhiều người chủ quan hay cố gắng lao động ngoài trời gây nguy hiểm cho sức khỏe.
Riêng với trẻ nhỏ là nhóm đặc biệt dễ bị tác động bởi thời tiết oi bức.
Khi trẻ hoạt động, vui chơi liên tục trong môi trường nhiệt độ cao có thể dẫn đến sốc nhiệt.
Đây là tình trạng đe dọa đến tính mạng vì nhiệt độ cơ thể tăng quá cao, trên 40 độ C, sốc nhiệt có thể gây tổn thương đến hệ thần kinh trung ương và các mô khác của cơ thể.